Vụ cháy ở công ty may Konglung Meiko, thành phố Cần Thơ không chỉ gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Mà còn kéo theo hệ lụy thất nghiệp của 1.200 lao động.
Trước tình hình khó khăn của doanh nghiệp cũng như công nhân lao động.
Nhiều tấm lòng vàng đang hướng về Khong Lung Mekho và người lao động tại đây.
Sau vụ cháy, ngoài nỗ lực tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp.
Thì Thành ủy cũng như Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, quận Bình Thủy, phường Trà Nóc.
Vận động các đơn vị mạnh thường quân tích cực quan tâm hỗ trợ.
Nhằm ổn định đời sống cho công nhân lao động của công ty.
Hiện nay, địa phương đã vận động bao gồm tiền mặt cùng nhiều yếu phẩm cần thiết khác.
Như thuốc tây, gạo, mì, sữa, đường, bột ngọt, dầu ăn, nước tương, nước mắm.
Trước đó, địa phương đã tổ chức hai đợt trao quà, gồm 410 phần quà dành cho công nhân.
Cùng 200 phần quà dành cho người dân trong khu vực bị ảnh hưởng vụ cháy.
Dự kiến trong 2 ngày tới, phường Trà Nóc sẽ kết hợp với Ủy ban Nhân dân quận và thành phố.
Tiếp tục trao 400 phần quà còn lại cho các công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Ngoài ra, các đơn vị cũng như cá nhân, đoàn thể trong khu vực cũng đang chung tay góp sức.
Hỗ trợ cho lực lượng làm nhiệm vụ tại hiện trường cháy, gồm suất ăn sáng như bánh bao.
Cơm trưa, cơm chiều, nước uống xuyên suốt tại khu vực cháy.